ADB Stephen Groff gửi lời chia sẻ vì những thiệt hại to lớn do bão số 10 gây hậu quả nghiêm trọng vừa qua.
Ông cũng chúc mừng những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Tin tưởng Việt Nam sẽ tổ chức thành công hội nghị Bộ trưởng GMS lần thứ 22.
Ông nhận thấy thách thức mà Việt Nam đang phải đối mặt, nhất là nhu cầu vốn cho phát triển hạ tầng, bảo đảm tăng trưởng cho tương lai.
ADB vinh dự trong nhiều năm qua đã đồng hành, hỗ trợ hiệu quả chính phủ Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội.
ADB nhất trí với chính phủ Việt Nam là sử dụng tối đa nguồn vốn vay ưu đãi ADF.
Ông khẳng định ADB và chính phủ Việt Nam cần phối hợp, tận dụng tối đa những nguồn vốn hỗ trợ trước khi Việt Nam tốt nghiệp ADF.
ADB luôn đồng hành và hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Hôm nay, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng dẫn đầu.
Đã kiểm tra Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng trong việc thực hiện nhiệm vụ của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao, quy trình, thủ tục, thời gian thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu thực tế tại cửa khẩu Hải Phòng.
Về công tác kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu tại cửa khẩu Hải Phòng.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đánh giá cao ngành hải quan nói chung và Cục Hải quan Hải Phòng nói riêng.
Trong thực hiện cải cách hành chính, thực hiện quản lý bằng đánh giá rủi ro, phân luồng trong thông quan hàng hóa.
Để tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Tuy nhiên, ngành hải quan cũng cần cải cách toàn diện mạnh mẽ hơn nữa, áp dụng phương thức quản lý của các nước tiên tiến.
Ứng dụng công nghệ thực hiện kết nối, khai thác và chia sẻ thông tin nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Đồng thời tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ, đạo đức và tinh thần thực thi công vụ của đội ngũ công chức, kiểm tra xử lý tình trạng vi phạm.
Làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Bộ trưởng cũng truyền đạt ý kiến của Thủ tướng.
Nhắc nhở về việc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng trong việc rà soát, tính toán lại mức thực hiện thu phí hạng tầng khu vực của cửa khẩu cảng biển.
Theo hướng tạo điều kiện giảm phí cho doanh nghiệp.
Báo cáo Hội đồng Nhân dân thành phố tại kỳ họp gần nhất, lưu ý thành phố quan tâm tới công tác quy hoạch trong việc đẩy nhanh tốc độ đô thị hóa.
Mang tính bền vững, có tầm nhìn, kết nối với các tỉnh trong vùng kinh tế trọng điểm, đầu tư trọng điểm cho hạ tầng.
Quan tâm tới công tác khắc phục tai nạn giao thông và đảm bảo trật tự đô thị.
Quan tâm tới công tác bảo vệ môi trường để phát triển đô thị hiện đại, bền vững, nhất là trong lựa chọn các dự án đầu tư.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết các ý kiến kiến nghị của các bộ ngành, cơ quan, hiệp hội và thành phố Hải Phòng.
Cùng với kết quả làm việc với các bộ liên quan sắp tới sẽ được tổ công tác tổng hợp, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng xem xét và quyết định.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục thiệt hại do cơn bão số 10 gây ra.
Theo thống kê, cơn bão số 10 đã làm 10 người chết và mất tích, hơn 200 người bị thương, cùng 200.000 ngôi nhà bị sập, tốc mái.
Thiệt hại về tài sản ước tính hơn 11.000 tỷ đồng. Hàng chục nghìn người đang lâm vào cảnh khó khăn, cần hỗ trợ.
Gửi lời hỏi thăm và chia buồn sâu sắc tới các gia đình có người thân bị thiệt hại do cơn bão số 10 tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Nghệ An.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn kêu gọi người dân cả nước, các cơ quan tổ chức, nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Bằng những việc làm thiết thực, kịp thời giúp đỡ đồng bào miền Trung sớm khắc phục hậu quả sau bão, khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Ngay sau lễ phát động, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cùng cán bộ công chức viên chức.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ủng hộ mỗi người một ngày lương.
Trước đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận 500 triệu đồng ủng hộ đồng bào miền Trung.
Từ số tiền quyên góp ủng hộ của cán bộ nhân viên Bộ Tài chính.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã chủ trì hội nghị đánh giá kết quả công tác phối hợp.
Giữa Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và ký kết nội dung phối hợp công tác trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định công tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trong thời gian qua đã phát huy hiệu quả, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao dân trí cho đồng bào các tỉnh biên giới, hải đảo, xây dựng đường biên hòa bình.
Hữu nghị hợp tác, phát triển với các nước có chung đường biên giới.
Thông qua đó tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giữ vững ổn định trên các khu vực biên giới.
Để tăng cường công tác phối hợp trong thời gian tới.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đã ký kết thống nhất 7 nội dung trọng tâm phối hợp công tác trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao hỗ trợ 240 triệu đồng.
Để xây nhà cho 6 gia đình cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Có nhà bị sập do bão số 10 tại Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Chiều nay tại cuộc giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã cung cấp kế hoạch triển khai.
Đề án bảo vệ môi trường làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm hai nghìn.
Hà Nội hiện đang là địa phương có số lượng làng nghề lớn nhất cả nước với 1.350 làng nghề.
Tuy nhiên, hoạt động sản xuất của các làng nghề hiện nay đang gây ô nhiễm.
Môi trường ở mức cao.
Số liệu quan trắc của các cơ quan bảo vệ môi trường cho biết.
Từ năm 2007, không khí tại các làng nghề có nồng độ bụi vượt 1,4 đến 6,7 lần giới hạn.
Trước thực tế đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội vừa có văn bản.
Về việc thực hiện đề án bảo vệ môi trường làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội.
đến năm 2020 và định hướng hai nghìn ba mươi.
Hoạt động làng nghề thì thường là gây ô nhiễm môi trường. Tuy nhiên, hiện tại khu vực này hầu như là không có những công trình xử lý.
Ví dụ như là xả thải khí bụi, đặc biệt là những cái chất thải của những môi trường làng nghề hiện nay.
Thải ra những cái môi trường xung quanh của dân sinh.
Với những cái nội dung đó, những cái bất cập đó thì thành phố Hà Nội vừa qua đã ban hành cái đề án bảo vệ môi trường làng nghề.
Theo đề án, để thực hiện việc bảo vệ môi trường làng nghề.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tăng cường kiểm soát công nghệ cũ, công nghệ lạc hậu.
Tại các làng nghề gây ô nhiễm môi trường hiện nay.
Đồng thời di rời các công đoạn gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng vào các cụm khu công nghiệp.
Đảm bảo phân bổ không dưới 10% tổng kinh phí sự nghiệp môi trường.
Cho công tác bảo vệ môi trường làng nghề của thành phố.
Thưa quý vị, chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Viện Khoa học và Công nghệ Tính toán.
Đã tổ chức hội thảo khoa học giải pháp tổng thể cho đô thị thông minh.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm của lãnh đạo các tỉnh thành phố.
Cùng nhiều chuyên gia đến từ các viện, trường đại học, doanh nghiệp.
Nhằm hiến kế tìm ra giải pháp để xây dựng các đô thị thông minh.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Hội Tin học Thành phố Hồ Chí Minh.
Có 5 việc cần phải làm để xây dựng một thành phố thông minh.
Đó là xác định những thông tin cơ bản.
Tạo lập môi trường cho công nghệ và xã hội kết nối.
Kiến tạo hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung.
Kiến tạo cơ chế tìm kiếm phân tích thông tin.
Và cuối cùng là chế tạo hạ tầng kỹ thuật dịch vụ thông tin.
Theo các chuyên gia, trong xu thế phát triển của công nghệ.
Theo hướng kết nối và tương tác.
Nhiều công nghệ chủ đạo của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ là công cụ chủ yếu để áp dụng cho đô thị thông minh.
Nhu cầu ứng dụng các thiết bị tự động trong các lĩnh vực quản lý.
Và an sinh xã hội sẽ tăng lên nhanh chóng.
Dù khái niệm đô thị thông minh là một vấn đề còn khá mới tại Việt Nam.
Cũng như tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng vấn đề cần quan tâm là phải có một sự kết nối giữa chính quyền doanh nghiệp.
Ứng dụng các giải pháp công nghệ để tạo nền tảng vững chắc.
Hỗ trợ cho sự phát triển các đô thị thông minh trên cả nước.
Sáng nay tại km 14 300 thuộc địa phận huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Bị sụt lún sâu 7 m, dày khoảng 30 m.
Làm cô lập hoàn toàn huyện vùng cao Trạm Tấu.
Rất may không có thiệt hại về người và phương tiện.
Hiện nay, tỉnh Yên Bái đang khẩn trương khắc phục sự cố này.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Sở Giao thông Vận tải Yên Bái đã chỉ đạo.
Công ty cổ phần xây dựng đường bộ 1 cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cấm mọi phương tiện qua lại.
Công ty cổ phần xây dựng đường bộ 1 đã huy động 3 máy xúc, một máy ủi.
Tiến hành mở mới đường vào phía Ta Luy Dương để thông tuyến tạm thời.
Cho các phương tiện qua lại.
Đến 14 giờ chiều cơ bản đã thông tuyến tạm thời.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo sở và các ban ngành.
Và Sở Giao thông đã chỉ đạo là cho chúng tôi tập trung tất cả các máy móc thiết bị.
Sau khoảng một nửa tiếng đồng hồ thì chúng tôi đã có được máy móc chiếc máy đầu tiên.
Bắt đầu làm công tác mở ta luy dương để mở đường vào trong phía ta luy dương.
Để thông đường tạm thời.
Ngay sau khi nhận được thông tin là đoạn đường bị sụt lún.
Ở đường tỉnh lộ 174.
Lực lượng công an huyện chúng tôi đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Cùng với lại phối hợp với lực lượng công an xã và các ban ngành chức năng khác.
Lên đảm bảo khu vực nguy hiểm, ngăn cho người và các phương tiện khác.
Không qua khu vực nguy hiểm.
Lời hướng dẫn cho người ta không đi được và quay trở về.
Dưới thị xã Lộ hoặc là đi lên Trạm Tấu.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Về lâu dài, việc khắc phục sự cố trên rất khó khăn.
Bởi điểm sạt mất chân rất sâu.
Cần phải khoan nhồi cọc bê tông mới đảm bảo giữ được đường.
Bởi đây là tuyến đường độc đạo nối huyện Trạm Tấu với bên ngoài.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay, người phát ngôn Tổng thống Nga khẳng định.
Việc Mỹ có thể cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine.
Sẽ không thúc đẩy sự ổn định tại miền đông Ukraine.
Tổng thống Ukraine.
Petro Poroshenko viết trên mạng xã hội của mình rằng.
Thượng viện Mỹ đã chấp thuận cung cấp vũ khí sát thương.
Mang tính phòng thủ cho Ukraine.
Trong một dự luật ước tính tổng trị giá 500 triệu đô la Mỹ.
Viện trợ của Mỹ cho an ninh và quốc phòng của Ukraine.
Tuy nhiên, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov nhấn mạnh.
Đó là tuyên bố của Tổng thống Ukraine.
Phía Nga chưa nghe thấy bất kỳ tuyên bố nào từ phía Mỹ về vấn đề này.
Nhiều năm qua, chính quyền Kiev hy vọng Mỹ sẽ hỗ trợ vũ khí sát thương.
Đặc biệt là tên lửa chống tăng.
Năm 2015, Thượng viện Mỹ từng phê chuẩn dự luật cho phép hỗ trợ loại vũ khí này.
Cho Ukraine. Nhưng quyết định về việc này vấp phải sự phản đối.
Của chính quyền khi đó của Tổng thống Barack Obama.
Hôm nay, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết.
Nước này sẽ triển khai thêm hệ thống phòng thủ tên lửa trên đảo Hokkaido.
Thông tin được đưa ra vài ngày sau khi Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo.
Qua hòn đảo này.
Quan chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản nêu rõ Nhật Bản sẽ triển khai.
Hệ thống phòng thủ tên lửa Pak 3 tới một căn cứ của lực lượng phòng vệ mặt đất.
Ở vùng cực nam của Hokkaido.
Tuy nhiên, quan chức này từ chối xác định vị trí các hệ thống PAC 3.
Đã được triển khai trước đó ở Hokkaido.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Đang ở mức cao sau khi Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ sáu.
Và phóng hai tên lửa qua lãnh thổ Nhật Bản trong vòng chưa đầy một tháng. Công ty.
Công nghệ và truyền thông mạng xã hội Snap vừa thông báo sẽ ngừng chia sẻ.
Các tin tức từ kênh truyền hình Al Jazeera của Qatar tại Ả Rập Xê Út.
Theo yêu cầu của giới chức nước sở tại.
Theo Snap, quyết định trên được đưa ra sau khi chính phủ Ả Rập Xê Út yêu cầu.
Chấm dứt chia sẻ các thông tin từ Al Jazeera thông qua ứng dụng Snapchat.
Chính phủ Ả Rập Xê Út cáo buộc kênh truyền hình Al Jazeera đang hoạt động.
Như một kênh tuyên truyền cho các tổ chức cực đoan và đã vi phạm luật pháp.
Khi hoạt động tại nước này.
Từ nhiều tháng nay, trang web của Al Jazeera cũng đã bị khóa tại Ả Rập Xê Út.
Vì các lý do tương tự.
Phía Al Jazeera của Qatar kiên quyết bác bỏ lời buộc tội của chính quyền Ả Rập Xê Út.
Đồng thời cho rằng quyết định của Snap Inc. Là hành động vi phạm quyền tự do.
Bày tỏ ý kiến cá nhân của mỗi người.
Động thái vừa qua của chính phủ Ả Rập Xê Út được đánh giá làm trầm trọng thêm tình hình.
Trong bối cảnh căng thẳng ngoại giao hiện nay giữa các nước vùng vịnh.
Đang chưa có lối thoát khi các bên không nhượng bộ hay thỏa hiệp.
Bất chấp các nỗ lực hòa giải của cộng đồng quốc tế.
Với việc phát triển phương pháp nghiên cứu một protein quan trọng thiết yếu đối với thính giác.
Các nhà khoa học Mỹ mới đây đã có bước tiến mới trong việc chữa trị cho người khiếm thính bằng liệu pháp gen.
Các nhà khoa học trường đại học bang Oregon nghiên cứu về protein có tên gọi otoferlin.
Nằm ở ốc tai của tai trong.
Những đột biến ở protein này liên quan đến chứng khiếm thính bẩm sinh nghiêm trọng.
Khiến bệnh nhân gần như không nghe được âm thanh nào.
Các nhà nghiên cứu cho rằng protein này có chức năng là một cầu nối và cảm ứng với canxi.
Nghiên cứu phát hiện một đột biến ở otoferlin làm yếu sự liên kết giữa protein này và một khớp thần kinh canxi ở trong tai.
Và sự thiếu hụt về liên kết này có thể là nguồn gốc của chứng khiếm thính liên quan đến protein otoferlin.
Nghiên cứu mở ra khả năng chữa trị bệnh mất thính lực liên quan đến otoferlin bằng liệu pháp gen.
Các nhà khoa học đã tìm cách cắt ngắn gen của protein otoferlin.
Để có kích thước phù hợp mà vẫn đảm bảo tính năng, được kỳ vọng giúp bệnh nhân khiếm thính có thể nghe lại được.
Theo một báo cáo do Hội đồng Nghiên cứu Khí hậu của Australia công bố vào ngày hôm nay.
Nhiệt độ trung bình tối đa ở Australia mùa đông năm nay kéo dài từ tháng 6 cho đến hết tháng 8.
Cao hơn 0,3 độ C so với mức kỷ lục trước đó được ghi nhận vào năm 2009.
Riêng trong tháng 7 có tới 72 khu vực phá kỷ lục về nhiệt độ cao nhất trong mùa đông.
Trong đó thành phố Sydney với nhiệt độ lên tới 26,5 độ C.
Ngoài thời tiết nóng lên một cách bất thường, Australia cũng đã có một tháng 6 khô nhất trong lịch sử.
Và mùa đông khô nhất kể từ năm 2002.
Đây là lần thứ 10 kể từ năm 2000, Australia ghi nhận kỷ lục mới về nhiệt độ cao nhất trong mùa.
Theo Hội đồng Nghiên cứu Khí hậu của Australia, mùa đông ở nước này đang trở nên ấm hơn rất nhiều.
Do tình trạng biến đổi khí hậu và xu hướng này sẽ còn tiếp tục do mức ô nhiễm ở nước này tiếp tục tăng.
Cơ quan này cũng cảnh báo do thời tiết khô.
Phần lớn lãnh thổ nước này có nguy cơ cao bị cháy rừng trong mùa hè tới.
Đặc biệt là tại các vùng phía Nam và phía Đông Australia.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.